quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào.